Liên quan đến vụ phá rừng có quy mô lớn, tính chất nghiêm trọng ở huyện An Lão, tỉnh Bình Định.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc yêu cầu cơ quan chức năng Bình Định điều tra làm rõ và xử lý nghiêm.
Các hành vi vi phạm theo đúng quy định, báo cáo Thủ tướng kết quả trước ngày 30 tháng 10 tới đây.
Sáng 9 tháng 9, đoàn kiểm tra liên ngành Bình Định đi kiểm tra thực tế hiện trường vụ phá rừng tự nhiên.
Xảy ra ở khoảnh 7, khoảnh 8, tiểu khu 1, xã An Hưng, huyện An Lão.
Sau khi kiểm tra hiện trường, ông Phan Trọng Hổ, giám đốc Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn Bình Định cho hay.
Đây là vụ phá rừng có tính chất nghiêm trọng, diện tích rừng bị phá trên quy mô lớn.
Trước tình hình này, Ủy ban nhân dân tỉnh đã có văn bản đề nghị công an tỉnh vào cuộc điều tra.
Sớm xác định rõ thủ phạm để xử lý theo quy định của pháp luật.
Huyện An Lão đang khẩn trương hoàn thành hồ sơ để khởi tố vụ án, điều tra xử lý nghiêm khắc.
Đối với các cá nhân tổ chức vi phạm.
Về việc này, Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc yêu cầu Ủy ban nhân dân tỉnh Bình Định.
Chỉ đạo các cơ quan chức năng điều tra làm rõ những vụ việc phá rừng tự nhiên trên địa bàn.
Xã An Hưng, huyện An Lão như thông tin báo chí phản ánh, xử lý nghiêm các hành vi vi phạm.
Theo đúng quy định, báo cáo Thủ tướng Chính phủ kết quả trước ngày 30 tháng 10 năm 2015.